Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu các địa phương tiếp tục giãn cách xã hội theo từng mức độ nguy cơ đến ngày 11 tháng 9.
Quảng Ngãi áp dụng giãn cách xã hội tại các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Trà Bồng và thành phố Quảng Ngãi.
Trừ các địa bàn khu vực phong tỏa, giãn cách xã hội tuyệt đối, tương ứng mức nguy cơ rất cao theo chỉ thị 16.
Người dân không ra khỏi nhà từ 20 h ngày hôm trước đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Còn các huyện Mộ Đức, Nghĩa Hành, Ba Tơ, Minh Long, Sơn Hà, Sơn Tây, Lý Sơn và thị xã Đức Phổ áp dụng giãn cách xã hội tương ứng mức nguy cơ và thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Sở Y tế triển khai kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm nhanh chóng, an toàn, hiệu quả tại các địa bàn, khu vực phong tỏa.
Và nhóm đối tượng có nguy cơ cao, rất cao để đưa F0 ra khỏi cộng đồng, phân loại điều trị ngay, bóc tách nguồn lây, dập ổ dịch.
Cung ứng cho Việt Nam hiện hạn chế mới đáp ứng một phần nhu cầu chống dịch, khi nguồn cung có thêm thì sẽ tiêm cho học sinh.
Ý kiến này được Bộ Y tế gửi Văn phòng Chính phủ sau hơn một tuần Thủ tướng yêu cầu phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai tiêm vaccine cho học sinh để năm học mới diễn ra an toàn.
Theo Bộ Y tế, đến hết tháng 4 năm 2022 dự kiến cung ứng được 150 triệu liều vaccine COVID-19. Bộ cũng rất tích cực tiếp cận các nguồn vaccine.
Tuy nhiên, số lượng vaccine covid 19 cung ứng cho Việt Nam còn hạn chế.
Mới chỉ đáp ứng một phần nhu cầu phòng chống dịch.
Trên cơ sở tình hình dịch bệnh phức tạp hiện tại các địa phương, số lượng vaccine cung ứng là và căn cứ đối tượng được tiêm.
Bộ Y tế đã hướng dẫn địa phương, đơn vị triển khai thực hiện tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bộ Y tế tích cực tìm kiếm nguồn cung ứng vaccine để đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch.
Khi nguồn cung ứng vaccine đáp ứng đủ, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn và phân bổ vaccine về các địa phương.
Khi đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố phê duyệt danh sách đối tượng tiêm cụ thể, trong đó có người dưới 18 tuổi bao gồm học sinh.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Mỗi ngày thì có hàng nghìn ca nhiễm mới trong cả nước.
Cuộc chiến với kẻ thù vô hình chưa biết tới khi nào mới kết thúc.
Nhưng nguy hiểm hơn nữa là những kiến thức cơ bản về loại dịch bệnh này hiện vẫn còn ít người biết đến.
Và bên cạnh đó thì các thông tin giả.
Cách chăm sóc này, sử dụng thuốc điều trị Covid 19 lại được lan truyền tràn lan trên mạng.
Trước thực tế đó, ngày 6 tháng 9, Đại học Y Hà Nội đã chính thức ra mắt chương trình đào tạo trực tuyến miễn phí.
Cung cấp các thông tin y tế quan trọng về dịch bệnh covid mười chín.
Ngay trong ngày đầu ra mắt thì chương trình đã nhận được sự quan tâm ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng mạng.
Có nhiều cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhận biết người bệnh, không chỉ là ở đo cái SpO2.
Với cái máy đo nồng độ oxy máu SpO2 thì là cái cần thiết thôi.
Thế còn về mặt tương tác lâm sàng, nếu mà ngay lập tức ban đầu là chúng ta chưa có máy đo.
Thì chúng ta cũng phải quan sát về toàn trạng của người bệnh này.
Đây chỉ là một số trong rất nhiều kiến thức quan trọng về phương pháp quản lý F0, F1 tại nhà.
Được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình, Đại học Y Hà Nội.
Chia sẻ trong buổi livestream trực tuyến trên Facebook và fanpage của Trường Đại học Y Hà Nội.
Hoạt động này thuộc chương trình đào tạo khẩn cấp, phục vụ chẩn đoán, điều trị.
Chăm sóc người bệnh COVID-19 do Đại học Y Hà Nội khởi xướng và thực hiện.
Vào thời điểm hiện tại, hàng chục ngàn nhân viên y tế và những người tình nguyện đang tham gia chống dịch.
Thế thì vậy không phải ai cũng có được trang bị đầy đủ những cái kiến thức cần thiết.
Và cái việc mà được cung cấp các cái thông tin chuyên môn, các quy trình chuyên môn chuẩn một cách chính thống.
Cho tất cả những ai có nhu cầu.
Kể cả người dân là một cái việc hết sức quan trọng. Và tôi nghĩ đây là một trong những cái yếu tố.
Then chốt trong cái việc đảm bảo sự thành công của chống dịch, tại vì chúng ta phải có nhận thức đúng.
Nhận thức ở đây về cái ý thức chính trị, nhận thức ở đây về cái nhận thức đúng về chuyên môn.
Chúng ta mới có cái hành động đúng. Bên cạnh những kiến thức y tế chuyên sâu về cách thăm khám.
Điều trị bệnh nhân COVID-19, phục vụ cho việc học tập, nghiên cứu ứng dụng.
Của các y bác sĩ, nhân viên y tế, thì chương trình cũng hướng tới mục tiêu cung cấp các kiến.
Thức cơ bản hữu hiệu nhất cho người dân để mọi người có thể tự biết cách chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe cho bản thân cũng như người thân trong gia đình.
Những cái bài giảng này thì cần thiết không phải chỉ đối với nhân viên y tế và kể cả đối với người.
Người dân cần những cái thông tin về an toàn phòng hộ, về tránh lây nhiễm, thế rồi vấn đề dinh dưỡng.
Tức là trong tất cả các cái sự tham gia chống dịch thì thế do vậy và từ cái thực tiễn đấy.
Chúng tôi xây dựng cái bài giảng như vừa nói với chị là sẽ lược bỏ tất cả những phần khoa học.
Những phần mà hàn lâm mà đi vào cái nhu cầu của thực tiễn, làm sao dễ hiểu nhất, đơn giản nhất và.
Hiệu quả nhất. Ngay trong ngày đầu ra mắt chương trình đào tạo tư vấn thông tin y tế liên quan đến.
Dịch bệnh COVID-19 đã có hàng nghìn người theo dõi trực tuyến cũng như.
Những câu hỏi bình luận. Với việc trao đổi tương tác trực tiếp giữa các chuyên gia và người xem đã.
Giúp cho các thông tin chia sẻ trở nên gần gũi, sát thực tiễn, giải đáp được các vấn đề nóng bỏng người.
Dân quan tâm nhất. Thưa quý vị, sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường phối hợp giữa ba đội là.
Xét nghiệm chăm sóc F0 tại nhà và tiêm chủng. Khi phát hiện F0 phối hợp phát thuốc bổ sung trang thiết.
Bị y tế công nghệ thông tin để nhập thông tin và quản lý F0 tại nhà. Theo báo cáo của Sở Y tế, ngày 6 tháng.
9, thành phố có 233 ca tử vong, thấp hơn những ngày trước và có xu hướng giảm nhưng vẫn còn ở mức cao. Hệ thống điều.
Trị bệnh nhân Covid 19 đang cố gắng hết sức với tất cả các biện pháp cao cấp nhất để điều trị cho.
Bệnh nhân. Tỷ lệ tử vong các ca bệnh nặng rất cao, khoảng 30% trong số các ca thở máy tử vong.
Vì phổi tổn thương rất nặng. Hiện nay, tp Hcm xét nghiệm diện rộng trên địa bàn nên.
Số F tăng lên, danh sách những trường hợp F cập nhật không kịp thời nên phát sinh tình huống chậm.
Trễ khi phát thuốc F tại nhà.
Tế thành phố thì cũng đã có tăng cường thêm 40 đội y bác sĩ tăng cường từ các bệnh viện, mỗi đội gồm có một bác sĩ và hai điều dưỡng về cho các quận, huyện, những cái trạm y tế phường xã mà tiến độ chậm. Đồng thời thì bên quân đội, bên quân y thì cũng tăng cường thêm cho thành phố Hồ Chí Minh 28 đội y tế.
Lưu động. Rồi thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ra văn bản như các bạn cũng đã đề cập để mà nhắc nhở tăng.
Cái tốc độ phát các gói thuốc để bảo đảm.
Những người F0 tại nhà có được các gói thuốc điều trị A, B và C. Đặc biệt thì đối với gói thuốc điều trị C.
Sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir, đây là một loại thuốc kháng virus mới thì đang trong giai đoạn là sử dụng phải dưới.
Sự kiểm soát chặt của Bộ Y tế. Do đó thì việc mà cung cấp gói thuốc C này cần phải có sự tham vấn của nhân viên.
Y tế giải thích và người nhà, người bệnh nhân đồng ý sử dụng thuốc, rồi có những cái quy trình, những cái giấy tờ thành ra.
Do đó thì nó lại càng chậm hơn so với lại cái tiến độ phát gói thuốc A và B.
Về vaccine, thành phố đã triển khai tiêm đến ngày 5 tháng 9 là hơn 6,5 triệu mũi.
Trong đó tổng số mũi 1 là hơn 6 triệu, mũi 2 là gần 500.000 mũi. Số người được tiêm trên 65 tuổi.
Người có bệnh nền là hơn 700.000 người. Hiện thành phố đã sử dụng hết vaccine Moderna và đang được.
Bộ Y tế phân bố 4 loại vaccine gồm Pfizer, Moderna, AstraZeneca và Verocell. Ngoài ra.
Vaccine Verocell cũng được tài trợ từ nguồn thành phố.
ngoài ra vaccine verocell cũng được tài trợ từ nguồn thành phố

Mà có trễ nữa thì các anh chị cũng không phải quá lo lắng.
Sắp tới, tp hcm cho biết sẽ tăng cường phối hợp giữa ba đội xét nghiệm, chăm sóc F tại nhà và tiêm chủng.
Khi phát hiện F phối hợp phát thuốc, bổ sung trang thiết bị y tế, công nghệ thông tin.
Để cập nhật thông tin và quản lý f tại nhà.
Trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời do Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện trực tiếp.
Trên mạng xã hội vào 20 h tối ngày 6 tháng 9, ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết chưa có mốc thời gian cụ thể cho việc nới lỏng giãn cách xã hội.
Còn tùy thuộc vào tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết về cơ bản, thành phố tiếp tục giãn cách đến ngày 15 tháng 9.
Tuy nhiên, trong đợt giãn cách này, thành phố sẽ có những điểm mới.
Điểm điều chỉnh trong đợt giãn cách này là hệ thống siêu thị, hệ thống cung ứng được mở đến xã phường thị trấn.
Tại vùng đỏ, shipper sẽ đi chợ hộ người dân.
Tại vùng xanh, người dân có thể đi chợ một lần một tuần và khuyến khích người đã tiêm vaccine covid mười chín mới nên đi chợ.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết, chính phủ có nghị quyết đề ra đến ngày 15 tháng 9, thành phố phải kiểm soát được dịch bệnh.
Thành phố đang tập trung cho mục tiêu này.
Công tác giãn cách nhằm kịp thời xét nghiệm, tách F ra khỏi cộng đồng, tiến hành điều trị, chăm sóc các F.
Thực hiện việc giảm thiểu ca tử vong, đảm bảo an sinh xã hội và tiêm chủng vaccine.
Nếu đến thời điểm ngày 15 tháng 9, thành phố kiểm soát được tình hình, đạt mục tiêu.
Thì thành phố sẽ có lộ trình nới lỏng giãn cách.
Thành phố cũng đang khẩn trương chuẩn bị các phương án kế hoạch cho việc này.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đối thoại và chia sẻ trực tiếp với người dân.
Về những định hướng kế hoạch của thành phố trong công tác phòng chống dịch Covid-19 sau ngày 15 tháng 9.
Theo Bộ Y tế, hiện vaccine Nanocovax của công ty Nanogen chưa thực hiện hết pha 3 mà đang thực hiện giữa pha 3.
Chính vì vậy vẫn chưa đủ điều kiện để phê duyệt vaccine khẩn cấp như đề nghị của doanh nghiệp.
Quy trình xét duyệt khẩn cấp đối với vaccine Nanocovax.
Ngày 22 tháng 8 vừa qua, công ty Nanogen đã kết hợp với các viện nghiên cứu.
Học viện Quân y Viện Pasteur tp hcm nộp hồ sơ.
Sau khi kết thúc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3A, gửi lên Hội đồng đạo đức.
Hội đồng tư vấn cấp phép của Bộ Y tế xem xét cấp phép khẩn cấp đối với vaccine Nanocovax.
Tuy vậy, do đây là sản phẩm đặc biệt, không những ảnh hưởng một người mà cả cộng đồng.
Và có thể cả nhiều thế hệ, nên chủ trương của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế là nhanh chóng.
Nhưng phải chặt chẽ, an toàn và hiệu quả.
Theo đó, công ty này cần bổ sung và cập nhật dữ liệu về tính an toàn của tất cả các đối tượng tiêm.
Các trường hợp sự cố và bất lợi nghiêm trọng về tính sinh miễn dịch, bổ sung cập nhật đánh giá.
Tính sinh miễn dịch trên các biến chủng mới, biến chủng Delta, biến chủng Anh.
Theo đúng đề cương nghiên cứu đã ban hành. Về tính bảo vệ, phân tích và bàn luận.
Mối liên quan tính sinh miễn dịch của vaccine và tính bảo vệ.
Để làm sao tối thiểu đạt 50% theo khuyến cáo của WHO.
Kính thưa quý vị, không ít F0 cách ly tại nhà cũng như hộ khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sống ở các tầng chung cư cũ, dẫn đến tốn kém thời gian khi là giao thuốc men nhu yếu phẩm.
Do đó, những xe cần cẩu vừa được đưa vào vận hành trở thành giải pháp tiết kiệm sức lực.
Cho đội ngũ hậu cần chăm lo cho người dân an tâm ở nhà chống dịch.
Một tháng trước, đội lái xe cẩu của nhóm thiện nguyện PDS đã tập luyện.
dịch vụ chăm lo cho người dân an tâm ở nhà chống dịch

Với mong muốn chia sẻ một phần khó khăn với lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là lực lượng công an đang làm nhiệm vụ kiểm soát lưu động tại các chốt phòng dịch.
Thành đoàn thành phố Hà Nội đã triển khai một chương trình hết sức ý nghĩa mang tên Tấm lòng áo xanh ly nước gửi anh.
Vâng, đây là giai đoạn 2 của chương trình Hà Nội nghĩa tình tiếp sức tuyến đầu vượt qua đại dịch, từng được tuổi trẻ thủ đô khởi động vào cuối tháng 7 vừa qua.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với chiến dịch này qua phóng sự sau.
Là giáo viên một trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hà Nội, từ đầu mùa dịch tới nay, anh Đặng Vũ Hiệp chủ yếu dạy học online tại nhà.
Biết được thông tin trường của mình đang dạy kết hợp với Đoàn Thanh niên thành phố Hà Nội trong chiến dịch Tấm lòng áo xanh, ly nước gửi anh.
Anh Hiệp cùng thầy cô giáo trong trường tham gia tặng nước và đồ ăn nhẹ cho các cán bộ chiến sĩ trực chốt kiểm dịch.
Chúng tôi biết rằng khi đi thực hiện các nhiệm vụ này thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là lo sợ.
Là chúng ta sẽ trở thành người.
Có thể nguy cơ nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, chúng tôi thiết nghĩ rằng chúng tôi đóng góp công việc đó nhưng chúng tôi vẫn tuân thủ tất cả các yêu cầu của cấp trên.
Đều đặn hai lần mỗi ngày, với sự hỗ trợ của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội và Câu lạc bộ xe bán tải địa hình Việt Nam.
Các tình nguyện viên của chiến dịch Tấm lòng áo xanh, ly nước gửi anh sẽ tập trung chuẩn bị các phần nước mát gửi tới các chiến sĩ công an.
Làm nhiệm vụ tại các tổ tuần tra, kiểm soát lưu động cũng như các chốt phòng chống dịch trên địa bàn các quận huyện của thủ đô.
Bên cạnh đồ uống giải khát đóng sẵn trong chai lon, những ly nước gửi anh còn là những loại nước trà hoa quả do đoàn viên thanh niên giáo viên tự pha chế.
Thủ đô Hà Nội cũng như là nhiều tỉnh thành trên cả nước diễn ra vẫn vô cùng là phức tạp. Toàn hệ thống chính trị cũng như cái lực lượng chức năng tuyến đầu chống dịch thì vẫn rất là vất vả ngày đêm, và thấu hiểu chia sẻ với những cái điều đó thì chúng tôi đoàn thanh niên, Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội Phụ nữ thành phố đã phối hợp với nhau để tổ chức ra chương trình Tấm lòng áo xanh ly nước gửi anh. Những ly nước mát được gửi tới từ những bạn trẻ đã làm cho các chiến sĩ công an vơi bớt vất vả trong những buổi trực chốt kiểm dịch. Trong suốt suốt ngày qua thì đoàn thành đoàn của Hà Nội cùng gồm những các bạn sinh viên và cũng như các bạn phụ trách đã có những tấm lòng là muốn gửi gắm, chia sẻ cùng với cả lực lượng chống dịch tuyến đầu của chúng tôi bằng những ly nước dù rất nhỏ bé.
Rất là mộc mạc nhưng mà thể hiện được cái tình cảm cùng chung tay với cả công an thành phố, chung tay với cả lực lượng công an làm sao đó đẩy lùi được dịch bệnh. Đó là một cái tấm lòng ghi nhận rất là biết ơn các đồng chí thành đoàn của công an thành phố. Thực sự là anh em rất cảm động và gửi lời cảm ơn đến các lực lượng chức năng cũng như các tổ chức tài trợ cho hỗ trợ cho anh em trong công tác làm tuyến đầu chống dịch, để anh em có động viên, những lời động viên đến anh em để anh em hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Bên cạnh đó cũng là những cái lời động viên sâu sắc đến từng cán bộ chiến sĩ và những
thấu hiểu chia sẻ với những điều đó chúng tôi đoàn thanh niên hội liên hợp thanh niên hội nội thành phố đã phối hợp với nhau
Kiểm soát lưu động tại các chốt phòng dịch, Thành đoàn thành phố Hà Nội đã triển khai một chương trình hết sức ý nghĩa mang tên Tấm lòng áo xanh, ly nước gửi anh.
những ly nước mát được gửi tới từ những bạn trẻ đã làm cho các chiến sĩ công an vơi bớt vất vả trong những buổi trực chốt kiểm dịch
trong những suốt suốt ngày qua thì đoàn thanh đoàn của hà nội cùng gồm những các bạn sinh viên và các bạn phụ trách đã có những tấm lòng là muốn gửi gắm

chung tay với cả công an thành phố chung tay với cả lực lượng công an làm sao đó đẩy đùi lực dịch bệnh
đó là một cái tấm lòng ghi nhận rất là biết ơn các đồng chí thanh đoàn của công an thành phố
Kiểm dịch. Trong xuyên suốt ngày qua thì đoàn thành đoàn của Hà Nội cùng gồm những các bạn sinh viên và cũng như các bạn phụ trách đã có những tấm lòng là muốn gửi gắm, chia sẻ cùng với cả lực lượng chống dịch tuyến đầu của chúng tôi bằng những ly nước dù rất nhỏ bé, dù rất là mộc mạc nhưng mà thể hiện được cái tình cảm cùng chung tay với cả công an thành phố, chung tay với cả lực lượng công an làm sao đó đẩy lùi được dịch bệnh. Đó là một cái tấm lòng ghi nhận rất là biết ơn các đồng chí thành đoàn của công an thành phố. Thực sự là anh em rất cảm động và gửi lời cảm ơn đến các lực lượng chức năng cũng như các tổ chức tài trợ cho hỗ trợ cho anh em trong công tác làm tuyến đầu chống dịch.
Để anh em có động viên những lời động viên đến anh em để anh em hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó cũng là những cái lời động viên sâu sắc đến từng cán bộ chiến sĩ và những chia sẻ cảm thông cho những người đang căng mình để chống dịch.
Với những tình cảm chân thành từ những đoàn viên thanh niên Hà Nội, mong rằng đây sẽ là liều vaccine tinh thần giúp lực lượng tuyến đầu tiếp tục phấn đấu, nỗ lực hết mình vì nhiệm vụ đẩy lùi dịch.